Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt phá thành công một tổ chức mang thai hộ lớn nhất khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Thủ đoạn của các đối tượng là đăng tải lên mạng xã hội nhiều bài viết mời chào dịch vụ mang thai hộ và tìm người mang thai hộ hiến trứng.
Nhưng không để lại thông tin địa chỉ liên lạc, chỉ liên lạc bằng hình thức nhắn tin riêng với những ai có nhu cầu trên địa bàn khắp cả nước.
Và hiện công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng có liên quan để điều tra làm rõ.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định nhóm đối tượng gồm Trương Thị Thùy Trinh sinh năm 1993, chú tỉnh Bình Thuận.
Và Trần Việt Thành sinh năm 1996, chú tỉnh Bắc Cạn, cùng thuê một căn hộ tại trung cư Nera, phường An Đông, thành phố Huế để tiếp cận người có nhu cầu.
Mỗi ca mang thai hộ có giá khoảng 450 đến 600 triệu đồng, hiến trứng khoảng 25 triệu đồng, ghép thận với giá khoảng 900 đến 1 tỷ 450 triệu đồng.
Việc tuyển chọn người mang thai hộ và hiến trứng thường kèm theo các yêu cầu về sức khỏe, ngoại hình.
Tuổi và đây là nhóm đối tượng hoạt động với nhiều hình thức tinh vi, có phạm vi hoạt động toàn quốc. Về hoạt động mang thai hộ, Trương Thị Thùy Trinh là đối tượng cầm đầu. Trinh cùng với Thành đã tổ chức mang thai hộ cho nhiều cá nhân trên địa bàn toàn quốc.
Riêng tại tỉnh Thừa Thiên Huế vào ngày 29 tháng 5 vừa qua, Trinh đã tổ chức cho một trường hợp mang thai hộ thành công.
Người mang thai hộ đã sinh được một bé trai tại Bệnh viện Trung ương Huế với hợp đồng thỏa thuận tổng cộng là 200 triệu đồng.
Tại thời điểm phá án, lực lượng công an.
Còn phát hiện Trinh thuê địa điểm tại phòng 908 C1 khu trung cư Xuân Phú, phường Xuân Phú, thành phố Huế để nuôi hai đối tượng đang mang bầu.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Thị Thùy Trinh, Trần Việt Thành.
Về tội mang thai hộ về mục đích thương mại, đồng thời mở rộng điều tra.
Liên quan vụ án vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ làm 5 người chết và 3 người bị thương trên tuyến quốc lộ 20.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Lê Dương, sinh năm 1991, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi.
Về tội điều động người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Kết quả điều tra xác định ngày 30 tháng 9 năm 2023, Lê Dương đã ký lệnh vận chuyển.
Thể hiện việc điều động Hoàng Văn Tính điều khiển xe ô tô biển kiểm soát.

Thực hiện hành trình từ thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Đà Lạt.
Trong khi Tính đã bị công an tỉnh Lâm Đồng tước giấy phép lái xe từ ngày 5 tháng 8 năm 2023.
Khi đến đoạn đường nói trên, xe do Tính điều khiển đã gây tai nạn, hậu quả làm 5 người chết, 3 người bị thương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Củng cố tài liệu, chứng cứ, chứng minh hành vi phạm tội của các tổ chức, cá nhân có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội vào ngày hôm nay cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tạm giam Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Mỹ Hạnh.
Viết tắt là MHG, để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với hậu quả đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến vụ kêu gọi đầu tư dự án Sâm Ngọc Linh.
Cơ quan công an xác định công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh ở số 39 Nguyễn Quốc Trị.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Do bà Phạm Mỹ Hạnh sinh năm.
Một nghìn chín trăm tám mươi ở B7 lô E9 đường Phạm Hùng, phường Trung Hòa làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Theo điều tra vào tháng 8 năm 2017, công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh được thành lập.
Bị can Phạm Thị Mỹ Hạnh giữ chức Chủ tịch Hội đồng quản trị của công ty.
Theo đó, từ khi thành lập công ty đến tháng 11 năm 2022.
Bị can Mỹ Hạnh đã có hành vi đưa thông tin không đúng sự thật về việc công ty có dự án đầu tư.
Trồng cây sâm Ngọc Linh tại một số tỉnh trên cả nước mang lại lợi nhuận cao.
Bằng thủ đoạn nêu trên, Hạnh đã huy động vốn của nhiều cá nhân với tổng số tiền lên tới hơn 1.264 tỷ đồng.
Để các nhà đầu tư tin tưởng, Hạnh đã sử dụng một phần tiền huy động được để trả lãi cho họ.
Số tiền còn lại thì bị can chiếm đoạt.
Tại thành phố Hải Phòng, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hồng Bàng vừa phát hiện và thu giữ.
Hàng chục bình khí cười N2O đang tập kết trái phép chuẩn bị vận chuyển đem đi tiêu thụ.
Trong quá trình nắm địa bàn.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Hồng Bàng phát hiện hoạt động bốc xếp hàng.
Tại địa chỉ số 1 Trương Dương, quận Hồng Bàng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện hai đối tượng nam thanh niên đang bốc xếp hàng hóa.
Là các bình kim loại có nén khí nghi là khí cười N2O.
Tại thời điểm kiểm tra, các đối tượng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh.
Nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa gồm 20 bình kim loại có nén khí loại 5 kg.
Và 30 bình kim loại có nén khí trên bao bì có thể hiện xuất xứ nước ngoài.
Hiện toàn bộ số hàng hóa phương tiện trên đã bị tạm giữ để xác minh làm rõ.
Kính thưa quý vị, ngay sau khi nhận được thông tin phản ánh.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin Truyền thông.
Đã phối hợp với Facebook chặn hàng loạt các nhóm dạy bục nợ, hướng dẫn tự trên Facebook.
Thời gian vừa qua, trên Facebook xuất hiện nhiều hội nhóm hướng dẫn tự tử, dễ bùng nợ.
Cách vay tiền lừa đảo.
Cách lừa đảo bằng thế chấp tín dụng.
Những nhóm này có hàng chục nghìn thành viên.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã kịp thời phát hiện và đề nghị Facebook chặn 8 group Facebook.
Xúi giục tự tử và 43 trên 47 group Facebook hướng dẫn và chia sẻ cách bùng nợ.
Làm dư luận thấy lo ngại trong thời gian gần đây.
Những cái xu hướng không lành mạnh, xu hướng về bạo lực, xu hướng về những cái hành vi nguy hại.
Không đạo đức á, nó vốn tồn tại trong xã hội từ rất là lâu rồi.
Nhưng tại.
Sao bây giờ nó lại càng trở nên phổ biến hơn mà mình thấy nhiều hơn? Vì
Thứ nhất là phương tiện truyền thông, mình biết được thông tin nhiều hơn.
Nhưng đồng thời cũng là cái việc dễ tiếp cận những cái nguồn thông tin này đối với các bạn trẻ.
Và các bạn thì có thể là chưa có đủ được một cái độ chín chắn, một cái độ thấu đáo.
Để sàng lọc những cái thông tin.
Cũng như là biết những cái cách thức mà có thể là bàn luận thông báo cho cha mẹ.
Hoặc là nhờ cái sự giúp đỡ của những người lớn.
Thì đôi khi các bạn sẽ lầm lạc vào những cái cách thức.
Nó không tốt này.
Nhiều người cũng bày tỏ sự lo lắng đối với con em mình khi lứa tuổi học sinh, sinh viên.
Hay ngay cả thanh thiếu niên hiện nay đều rất dễ dàng tiếp cận với mạng xã hội.
Với những thông tin đa chiều, không được kiểm chứng, dễ gây ra sự tiếp nhận thông tin lệch lạc.
Lo lắng của các bậc phụ huynh không phải không có cơ sở.
Khi thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ án có tính chất manh động.
Nếu một bạn trẻ một cách vô tình thôi xem một vài cái clip, một vài cái bài post.
Trên mạng những cái cách thức tự tử hoặc là những cái hành vi làm hại, làm đau bản thân.
Thì khi mà mình chỉ cần mở điện thoại, mở máy tính ra là tràn ngập toàn bộ những cái thông tin này.
Vậy mình tưởng tượng là mình tiếp xúc liên tục với một cái loại thông tin.
Thì nó cũng sẽ bó hẹp cái tư duy của mình.
Đặc biệt là các bạn trẻ mà có những cái vấn đề về sức khỏe tinh thần.
Nhận thêm những cái thông tin này thì cái nguy cơ là các bạn làm đau bản thân.
Làm hại bản thân hoặc có những cái hành vi nó không tốt.
Xã hội nó lại càng gia tăng thêm.
Dưới góc độ pháp lý, hành vi đăng tải lên mạng xã hội những thông tin tiêu cực.
Bày cách hay rủ nhau tự tử đều bị coi là phạm pháp.
Hành vi này có thể bị xử phạt theo quy định tại Nghị định 15 năm 2020 của Chính phủ.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông tần số vô tuyến điện.
Với mức phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Và hành vi này cũng có thể bị xử lý hình sự.
Đối với việc mà xúi giục người khác bùng nợ online.
Thì khi mà có đủ căn cứ thì có thể sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Còn trước mắt thì sẽ bị xử phạt hành chánh thôi.
Còn đối với cái việc mà xúi giục người khác tự sát.
Thì đây nó còn là ảnh hưởng đến tính mạng con người nữa.
Cho nên là Bộ luật Dân sự, Bộ luật Hình sự năm 2015 đã có một quy định cụ thể tại điều 130.
Có quy định cụ thể về cái việc mà xúi giục người khác tự sát.
Thì sẽ có mức phạt từ bao nhiêu năm.
Là từ phạt cải tạo không giam giữ từ 3 tháng đến 6 tháng.
Và mức phạt tù tối đa lên đến 7 năm tù giam.
Để không bị cuốn vào các hội nhóm tiêu cực.
Mỗi cá nhân khi tham gia sử dụng mạng xã hội cần cẩn trọng.
Tỉnh táo trong việc lựa chọn hội nhóm.
Cũng như biết lựa chọn thông tin để tiếp nhận.
Đối với các bậc phụ huynh.
Cần quan tâm và có định hướng phù hợp khi con em sử dụng mạng xã hội.
Tránh bị ảnh hưởng bởi những thông tin xấu mang tính kích động, tiêu cực trên mạng xã hội.
Công an thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công đường dây buôn bán pháo liên tỉnh.
Bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ gần 1,5 tấn pháo.
Ngày 4 tháng 8 năm 2023, tại công ty Formosa Hà Tĩnh.
Công an thị xã Kỳ Anh bắt giữ đối tượng Phan Văn Tuân, chú tỉnh Hà Tĩnh về hành vi tăng trữ 6,78 kg pháo nổ.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an bắt giữ bốn đối tượng gồm Vũ Trí Hiếu, Nguyễn Vĩnh Phú, Nguyễn.
Trí Tâm, Nguyễn Văn Trường.
Tiến hành khám xét, lực lượng công an thu giữ tăng vật gần 1,5 tấn pháo hoa nổ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua pháo từ một người Việt sinh sống tại Campuchia.
Sau đó thuê người vận chuyển bằng đường sông về tập kết tại nhà Phú và Tâm để bán kiếm lời.
Để tiêu thụ, các đối tượng lập các tài khoản ảo trên Facebook, Zalo, Telegram.
Các trang mua bán hàng điện tử trên Shopee, Lazada để quảng cáo buôn bán pháo.
Đồng thời mua các số điện thoại, tài khoản ngân hàng không chính chủ để liên lạc và nhận chuyển tiền từ người mua bán pháo.
Từ đầu năm 2023 đến nay, nhóm đối tượng đã mua bán ra thị trường khoảng 3 tấn pháo cho nhiều đối tượng trên phạm vi toàn quốc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý ông Lê Văn Thanh, chú tỉnh Đồng Nai về hành vi vận chuyển cát trái phép.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, khuya ngày tám tháng mười một.
Tổ công tác đội cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện phương tiện ghe gỗ do ông Lê Văn Thanh đang vận chuyển khoảng 10 mét khối cát trái phép.
Tại km 17 tuyến sông Đồng Nai thuộc địa bàn xã Long Tân, huyện Nhân Trạch.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Thanh không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Giấy tờ liên quan đến phương tiện, giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng.
Nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến tạm giữ và tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cho người khác vay tiền với lãi suất lên tới 365% một năm, Mai Chí Đạt, chú thị trấn Di Linh, vừa bị công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng khởi tố điều tra hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Ngày 28 tháng
Tháng 9, lực lượng công an tiến hành mật phục, bắt quả tăng khi Đạt đang có hành vi cho vay và đòi nợ với lãi suất cao.
Đối với một người dân tại thôn 5 xã Tân Châu.
Tại cơ quan công an, Đạt khai nhận đã cho người này vay số tiền 150 triệu đồng với lãi suất 365% một năm.
Sau đó anh đã trả đủ gốc và lãi cho Đạt. Tháng 8 năm 2023, Đạt khai tiếp tục cho người này vay 250 triệu đồng với lãi suất 214% một năm.
Đến ngày 28 tháng 9, khi Đạt vào nhà người này đòi số nợ và lãi thì bị cơ quan công.
An bắt quả tang cùng các tăng vật có liên quan như giấy vay tiền, giấy nộp tiền đề ngày, giấy ủy nhiệm chi, một xe mô tô, một điện thoại di động.
Xác định tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen, cho vay lãi nặng là nguồn gốc phát sinh nhiều loại tội phạm khác.
Công an tỉnh Đắk Nông đã triệt phá nhiều vụ án liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi, qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Công an tỉnh Đắk Nông vừa bắt giữ Đào Văn Khắc và Đào Văn Cương, cùng chú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Theo thông tin ban đầu, hai đối tượng đến tỉnh Đắk Nông hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng từ tháng 6 năm 2000.
Hai đối tượng sử dụng mạng xã hội Facebook để quảng cáo dịch vụ cho vay tiền.
Hình thức cho vay là trả góp theo ngày, số tiền cho vay giao động từ 5 triệu đồng đến 100 triệu đồng cho một lần vay.
Khi vay tiền, người vay phải chịu chi phí làm thủ tục là 250.000 đồng đến 2,5 triệu đồng và chịu lãi suất tương đương 365% một năm.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 6 năm 2023 đến nay, Đào Văn Khắc và Đào Văn Cương đã cho 169 lượt người vay với tổng số tiền vay là hơn 2 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 500 triệu đồng.
Thời gian qua là vào được tháng 6 có chạy.
Quảng cáo cho những khách ở đây vay là ai có nhu cầu hỏi thì liên hệ với số điện thoại của cháu, thì cháu đến nhà xem xem nhà đóng cửa thì cháu cho vay tiền ạ.
Còn đây là nhóm của Bạch Thành Lâm và Vũ Văn Hạnh cùng chú tại huyện Đắk Long.
Theo kết quả điều tra, từ khoảng cuối năm 2022 đến khi bị bắt, Bạch Thành Lâm và Vũ Văn Hạnh đã cho một số người dân trên địa bàn huyện Đắk Rông vay tiền.
Với lãi suất từ 180% một năm.
Thu lợi bất chính khoảng 800 triệu đồng.
Khi người vay chậm trả tiền, các đối tượng có hành vi đe dọa dùng vũ lực với người vay và gia đình để cưỡng đoạt tài sản.
Tháng 10 em có cho một người vay tiền và lấy tính lãi suất 5 ngàn trên 1 triệu trên một ngày.
Sau khi đó là đòi tiền thì người ta không trả và em có dùng lời nói đe dọa người ta là mục đích để lấy tiền.
Từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng công an Đắk.
Nông đã phát hiện đấu tranh triệt phá 7 vụ, 11 đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, thu lợi bất chính nhiều tỷ đồng.
Phương thức của các đối tượng này thì chủ yếu là cho vay với lãi suất từ 180% đến 400% trên một năm.
Thì nếu mà các đối tượng cho người vay mà người vay không chịu trả tiền thì có những cái hành vi đe dọa sử dụng vũ lực để nhằm cưỡng đoạt tài sản của người vay.
Thì qua đó thì cũng tuyên truyền pháp luật.

đặc biệt mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh sát chủ động phong ngừa kịp thời tố xác các đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng
đặc biệt mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh sát chủ động phong ngừa kịp thời tố xác các đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng
Nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa, kịp thời tố giác các đối tượng phạm tội.
Và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Trước lo ngại các trung tâm đăng kiểm tại thành phố Hồ Chí Minh có thể đông đúc, quá tải.
Do chu kỳ kiểm định của các phương tiện xe cơ giới sẽ tăng mạnh trong thời gian tới.
Vậy tình hình các trung tâm đăng kiểm đang hoạt động ra sao, có đáp ứng được khối lượng công việc hay không?
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có buổi ghi nhận thực tế về tình hình đăng kiểm.
Tại các trung tâm đăng kiểm ở thành phố. Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ghi nhận tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5002S ở địa chỉ số 47 đường Tống Văn Trân, phường 5, quận 11.
Tại đây đang có khoảng 30 xe ô tô, bao gồm cả trên băng chuyền kiểm định và xếp hàng chờ tới lượt.
Với số lượng này, thời gian từ xếp hàng cho đến hoàn tất đăng kiểm chỉ kéo dài từ 30 đến 45 phút.
Tùy từng loại xe. Vì vậy, tại đây không có bất kỳ sự bất cập nào về quá tải hay xếp hàng dài chờ đợi.
Đăng kiểm đợt này mà so với tháng 5, tháng 6, tháng 7 là nó thông thoáng hơn, nó không ùn tắc xe.
Tức là đợt tháng 5, tháng 6, tháng 7 là xe nó ùn tắc kéo dài tới ra ngoài đường.
Đợt này thì nó thông thoáng hơn, nó trở lại bình thường.
Phát huy hiệu quả từ các giải pháp mà Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cục Cảnh sát Giao thông đã áp dụng vào giải quyết các vấn đề quá tải.
Ùn tắc, mệt mỏi vì chờ đợi kéo dài diễn ra trong cao điểm đầu và giữa năm 2023 vừa qua.
Các trung tâm đăng kiểm vẫn chỉ tiếp nhận xét xe trên ba tiêu chí.
Một, đăng ký qua app trung tâm đăng kiểm. 2. Điện thoại đặt lịch.
Giải quyết cho trường hợp xe hết hạn kiểm định trong ngày.
Cách làm này duy trì, đảm bảo tính ổn định và thông thoáng cho các đơn vị đăng kiểm.
Cái app thì nó rất là tiện lợi.
Giúp cho người dân được chủ động hơn về thời gian để mang xe tới đăng kiểm.
Và không phải chờ đợi lâu.
Khi mà chúng ta tới đăng kiểm là chỉ có đọc cái số xe và cái app lên.
Khi mà mình đăng ký thì lập tức thì bên hệ thống đăng kiểm sẽ cho xe vào đăng kiểm ngay.
Chỉ tính riêng số lượng xe.
Cơ giới tới chu kỳ đăng kiểm tại đơn vị 5002S trong tháng 11 và 12 tới.
Lần lượt là 3.504 và 4.029 xe. Còn trong tháng 10 vừa qua là 2.137 xe.
Hiện đơn vị này đang hoạt động cả ba băng chuyền với công suất tối đa là 250 xe một ngày.
Trong tháng 9 và 10 vừa qua, đạt 200 xe một ngày, tương đương 80% công suất.
Như vậy, nếu không có biến động thì dù tháng 12 tăng gần gấp đôi, đơn vị này vẫn có thể đáp ứng được.
Hoặc cần thiết làm thêm giờ.
Nếu mà cái tình hình hoạt động ổn định của các trung tâm hiện tại.
Như hiện tại bây giờ cũng như lực lượng nhân sự về nhân sự vẫn ổn định.
Không có sự biến động thì khả năng đáp ứng cái nhu cầu của người dân trong thời gian tới.
Cũng có khả năng đáp ứng được nếu tình hình nhân sự vẫn ổn định như bây giờ và có thể là khôi.
Các trung tâm khác có thể khôi phục thêm các dây chuyền còn lại khi có thêm nhân sự.
Sẽ đáp ứng được nhu cầu của người dân. Thời gian tới thì khuyến cáo người dân chúng ta nên chủ động.
Xem cái lịch đăng ký cho nó phù hợp với cái thời hạn hết hạn đăng kiểm của từng loại phương tiện.
Mà người dân đang chủ sở hữu để tránh tình trạng là dồn ứ trong một cái lúc cao điểm, ví dụ như thông.
Tháng 12 hoặc tháng 1, cái thời điểm cuối năm. Tính đến thời điểm hiện tại, toàn thành phố Hồ Chí
Mình đang có 17 trên 19 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới được phép hoạt động.
Và có thể đáp ứng thêm được từ 20 đến 40% khối lượng công việc trong những tháng cuối năm.
Do một số nơi đạt từ 60 đến 80% công suất.